Hiểu được điều này, các nhà khoa học Hà Lan đã phát triển một chiếc túi khí có khả năng bảo vệ được những tác động mạnh từ bên ngoài cho người già khi gặp phải những chấn động ở vùng hông và đùi.
Sản phẩm này không giống như túi khí trong xe hơi, nó được thiết kế dành cho người già và bạn sẽ cần sử dụng nó thường xuyên.
Chiếc túi này sẽ được bơm căng phòng chỉ trong vài giây trước khi hệ thống cảm biến cảnh báo có sự va chạm mạnh ở phần hông và lưng. Sau khi sử dụng, bạn có thể gấp túi khí lại gọn gàng.
Trung bình mỗi năm, 1/3 số người trên 65 tuổi đã bị ngã và không có khả năng phục hồi, trong khi chi phí cho một lần điều trị có thể lên tới 43.000 đô la, bao gồm thủ tục nhập viện, cấp cứu và phục hồi chức năng.
Chính vì vậy, thiết bị này được xem là dụng cụ hữu ích giúp bảo vệ hông và xương đùi cho người cao tuổi.
Một trong vấn đề quan trọng mà chúng tôi hướng đến đối với sản phẩm này là sự tiện lợi. Người già có thể đeo chiếc túi bất kỳ lúc nào mà họ cần.
Chiếc túi rất nhẹ, không cồng kềnh và cực kỳ thoải mái.
Một trong những tính năng khác là hệ thống báo động sẽ tự động gửi tin nhắn đến các trung tâm cấp cứu khẩn cấp nếu như người sử dụng bị chấn thương. Mỗi chiếc túi khí sẽ có trị giá khoảng 480 đô la.
Một trong những công trình phức tạp và kỳ công nhất thế giới đang được Ukraine hoàn thành, đó là mái vòm bằng thép chụp lên lò phản ứng số 4 của nhà máy điện hạt nhân Chernobyl.
Nhằm ngăn chặn phản ứng rò rỉ hạt nhân. Tuy Ukraine mới chỉ hoàn thành giai đoạn đầu nhưng cũng là giai đoạn quan trọng nhất, hoàn thiện phần kết nối và đặt đúng vị trí của nó.
Với chiều dài 165 m, chiều cao 110 m và trọng lượng hơn 36.000 tấn, chi phí cho công trình này lên tới 1,63 tỷ euro do Ngân hàng Tái thiết và Phát triển châu Âu tài trợ.
Mái vòm này được trang bị nhiều thiết bị đặc biệt, bao gồm cả máy quay video và hệ thống điều khiển từ xa, dự kiến sẽ được hoàn tất sau một năm nữa.
Chất thải hạt nhân vẫn luôn là mối lo ngại đối với môi trường, nhưng nó có thể rất sớm trở thành một nguồn năng lượng sạch.
Các nhà khoa học thuộc Đại học Bristol của Vương quốc Anh đã phát triển phương pháp biến chất thải hạt nhân thành pin sạc bằng cách sử dụng kim cương nhân tạo.
Theo nhóm nghiên cứu, chất phóng xạ được bọc kín bên trong viên kim cương và hoàn toàn ngăn được bức xạ.
Họ đang sử dụng một đồng vị niken cho các thử nghiệm, mục đích sau cùng hy vọng có thể sử dụng đồng vị carbon.
Vốn có trong các khối than chì ở các nhà máy điện hạt nhân. Những pin này sẽ không dùng được cho chạy điện mà sẽ sử dụng cho máy trợ tim, tàu vũ trụ.
Do tuổi thọ mà chúng tự tạo ra có thể lên tới hàng trăm năm. Tuy nhiên, việc triển khai nó vẫn là một tương lai khá xa vì chi phí tạo nên một viên kim cương là không hề rẻ.
Đã có một lễ đón Giáng sinh năm 2016 cuối cùng tại Nhà Trắng sau 8 năm gắn bó.
Năm 2016 là một năm nhiều cảm xúc với gia đình ông Obama.
Để không khí Giáng sinh tại nơi quyền lực nhất nước Mỹ trở nên lung linh hơn.
đệ nhất phu nhân bà michelle obama cùng với hơn chín mươi tình nguyện viên đã tham gia trang trí

với mong muốn tất cả mọi người hạnh phúc niềm vui khi cho đi và nhận được
Chủ đề trang trí cho Giáng sinh năm nay là món quà của dịp nghỉ lễ.
Với mong muốn tất cả mọi người hạnh phúc, niềm vui khi cho đi và nhận lại yêu thương.
Cùng thông điệp ý nghĩa trân trọng sức khỏe, gia đình và bạn bè.
Bà Michel cùng với nhóm thiết kế đã chuẩn bị trong nhiều tháng để Nhà Trắng có một mùa Giáng sinh lung linh.
Với hàng nghìn giải ri băng đủ màu sắc, cây thông Noel, vòng nguyệt quế.
Hay người tuyết đặt bên cạnh các bức ảnh của các đệ nhất phu nhân.
Cây thông Giáng sinh chính thức của Nhà Trắng nằm trong phòng xanh.
Cao tới gần 16 mét, được trồng tại trang trại Whispering Prince Tree ở bang Wisconsin.
Do Hiệp hội Cây thông Giáng sinh Quốc gia tặng cho Nhà Trắng theo một truyền thống đã có từ 50 năm nay.
Bà Michel đã mời các gia đình quân nhân Mỹ đến thăm Nhà Trắng học làm các món ăn Noel.
Dự kiến hơn 68.000 người sẽ tới thăm Nhà Trắng trong kỳ Giáng sinh năm nay.
Mùa Giáng sinh năm nay làm tôi nhớ về lần đầu tiên đến Washington.
Và chúng tôi đã hứa rằng.
Sẽ mở cửa ngôi nhà này cho càng nhiều người từ nhiều tầng lớp nhất có thể.
Chúng tôi mong muốn Nhà Trắng thành ngôi nhà của mọi người, nhất là trong những mùa lễ này.
Chân thành cảm ơn tất cả các tình nguyện viên đã cùng tôi biến nơi này thành nơi đẹp huyền diệu.
Chúc tất cả các bạn một mùa lễ Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Điểm nhấn của mùa Noel này là 56 ngôi nhà bánh gừng làm từ các mảnh Lego.
Mỗi ngôi nhà tượng trưng cho một bang và vùng lãnh thổ của nước Mỹ.
Được đặt quanh hai cây thông trong phòng Quốc Yến.
Cũng trong hôm thứ Năm vừa rồi, gia đình Tổng thống Obama cũng đã có một buổi lễ hoành tráng.
Thắp sáng cây thông Noel lần thứ 94, thu hút sự chú ý đông đảo của người dân.
Từ lâu, Hàn Quốc đã nổi tiếng là một trong những quốc gia châu Á có nền giáo dục.
Cùng những kỳ thi áp lực nhất trên thế giới, cũng như Trung Quốc và nhiều quốc gia khác của châu Á.
Tại Hàn Quốc, đại học chính là chìa khóa của sự thành công, của tương lai sáng lạn dạng người.
Chính vì vậy, để có những chắc suất trong những trường đại học danh giá, các học sinh tại quốc gia.
Này phải cố gắng ôn luyện ngày đêm, thậm chí có những học sinh còn phải chuẩn bị kiến thức cũng.
Như tinh thần từ khi mới học tiểu học. Thoạt nhìn bạn có thể nghĩ rằng những cô cậu học trò.
Này đang chào đón thần tượng của mình. Thế nhưng không phải như vậy. Đây là những hình ảnh thường.
Thấy vào mỗi kỳ thi đại học hàng năm diễn ra tại Hàn Quốc.
Để cổ vũ cho các thí sinh thi đại học, các bạn trẻ Hàn Quốc đã đến điểm thi từ rất sớm với đầy.
Đủ băng rôn, cờ hoa để cổ vũ hết mình cho các sĩ tử. Họ không chỉ cầu nguyện, động viên mà còn.
Lập cả đội hát cổ vũ nhằm động viên cho các thí sinh tham dự kỳ thi đại học cố gắng vượt qua kỳ.
Thi quan trọng này. Hôm nay em đến đây để cổ vũ và động viên cho các thí sinh tham dự kỳ thi đại học.
Năm nay, em mong các bạn ấy sẽ tự tin và có quyết tâm hơn để vượt qua thử thách này.
Không chỉ mỗi mình thí sinh lo lắng mà ngay cả gia đình các em cũng đứng ngồi không yên trong khoảng.
Thời gian này, tất cả các thành viên trong gia đình thí sinh sẽ cùng làm mọi việc để cầu mong cho con em.
Mình thi đỗ. Con gái tôi đã ôn tập rất vất vả để chuẩn bị cho kỳ thi này. Tôi mong muốn nó sẽ vượt qua.
Kỳ thi. Chỉ có cách đó mới giúp con bé tìm được một công việc tốt và có tương lai sáng lạn hơn.
Hàn Quốc có một nền giáo dục đáng ngưỡng mộ so với phần còn lại của thế giới và kỳ thi đại học.
Nước này cũng là một trong những kỳ thi áp lực nhất thế giới. Người Hàn Quốc vô cùng coi trọng.
Kỳ thi này bởi vào được một ngôi trường danh giá đồng nghĩa với một công việc tốt và một cuộc hôn.
Nhân tốt trong tương lai. Kỳ thi đại học Hàn Quốc giống như một dấu mốc quan trọng bậc nhất trong cuộc.
Đời mỗi người, mọi hy vọng của gia đình, của xã hội và bản thân thí sinh đều đặt trọn vào kỳ thi này.
Vì vậy, ngay từ khi còn nhỏ, phụ huynh cùng các em học sinh đã nỗ lực chuẩn bị cho kỳ thi quyết định thành bại.
Của cuộc đời. Năm học mới của học sinh Hàn Quốc bắt đầu vào tháng 3 và kết thúc vào tháng 12. Học.
Sinh nước này có hai kỳ nghỉ là nghỉ hè vào tháng 7, 8 và nghỉ đông vào tháng 1, tháng 2. Thời gian thi đại.
Học hàng năm ở Hàn Quốc là vào tháng 11, thường vào khoảng thứ năm trong tuần thứ hai của tháng 11.
Từ năm 1955 đến nay, để được xét tuyển vào các trường đại học danh tiếng tại Hàn Quốc, học.
Sinh tốt nghiệp cấp 3 cần tham dự kỳ thi cấp quốc gia CSAT kéo dài 8 tiếng đồng hồ, bao gồm các môn quốc ngữ, toán học.
Tiếng Anh, các môn khoa học, các môn xã hội và có thể chọn thêm môn ngoại ngữ hai, tiếng Đức, Pháp.
Nga, Trung, Nhật, Tây Ban Nha, Ả Rập hay tiếng Việt. Các bài thi chủ yếu được thiết kế theo dạng trắc.
Nghiệm. Thí sinh đăng ký thi vào các trường nghệ thuật sẽ phải tham gia thi môn năng khiếu. Kết.
Quả bài thi là căn cứ để thí sinh nộp hồ sơ xét tuyển vào các trường đại học trên toàn quốc. Thí
Sinh sẽ tự lượng sức mình để chọn trường phù hợp. Có rất nhiều trường hợp trượt đại học không phải do.
Kết quả thi kém mà là vì chưa chọn đúng trường. Hầu hết giáo viên đều nhấn mạnh rằng nếu thất.
Bại trong kỳ thi cấp quốc gia, học sinh cũng sẽ thất bại trong phần đời còn lại, bởi bài kiểm tra.
Này là bước đầu tiên và cuối cùng dẫn lối đến thành công. Bằng cách đó, kỳ thi cấp quốc gia được.
Xem là mục tiêu quyết định. Đa số người Hàn Quốc tin rằng nếu vượt qua kỳ thi này, tương lai sẽ thực.
Sự tươi sáng. Phụ huynh và học sinh Hàn Quốc chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng cho kỳ thi đại học từ.
Trước đó, các bậc phụ huynh không tiếc tiền.
Khi đầu tư cho con em mình đi học thêm tại các trung tâm danh tiếng. Khi học sinh bắt đầu vào lớp 10.
Thời gian học tập ngày càng nhiều. Một ngày bình thường của học sinh Hàn Quốc gồm khoảng
Tiếng ở trường, ăn vội bữa tối, rồi dành thời gian còn lại ở phòng nghiên cứu bắt buộc đến.
Giờ đêm. Sau đó học sinh có thể trở về nhà để tiếp tục học hoặc đến trung tâm luyện thi.
Người Hàn Quốc quan niệm tứ đang ngũ lạc, có nghĩa là nếu ai chỉ ngủ 4 tiếng một ngày thì sẽ.
Đỗ đạt và ghi tên bảng vàng. Còn nếu như ngủ hơn 4 tiếng một ngày thì sẽ chẳng mang lại kết quả gì.
Chính vì vậy, học sinh Hàn Quốc luôn cố gắng học ngày đêm để chuẩn bị cho kỳ thi quan trọng nhất.
Trong cuộc đời mình. Bên cạnh đó, thứ hạng ở các kỳ thi giữa kỳ và cuối kỳ cũng rất quan trọng khi.
Thí sinh nộp đơn đăng ký xét tuyển vào đại học. Sự xếp hạng này đôi khi sinh ra hiện tượng tiêu.
Cực giữa các học sinh, khiến họ lúc nào cũng canh cánh trong lòng một nỗi lo là làm sao để có thể.
Thăng hạng của mình, hạ hạng của bạn khác.
Khi ngày thi tới, cả đất nước Hàn Quốc cùng hướng về các thí sinh. Các trường trung học phổ thông.
Đều đóng cửa. Các công sở sẽ cho nhân viên nghỉ việc hoặc đi làm muộn và về sớm hơn để tránh.
Tình trạng tắc đường gây ảnh hưởng tới thí sinh. Các loại xe bị cấm đi lại trong khu vực các địa.
Điểm thi 200 m nhằm giảm tiếng ồn trong khi các thí sinh làm bài. Hàng trăm mô tô cảnh sát được.
Huy động để đưa giúp thí sinh bị muộn đến phòng thi. Trong phần thi nghe tiếng Anh buổi sáng và một phần thi.
Vào buổi chiều, máy bay sẽ tạm dừng hoạt động hoặc cất hạ cánh trong yên lặng. Các chương trình truyền.
Hình đưa tin xoay quanh vấn đề thi cử như cách nấu bữa ăn dinh dưỡng cho thí sinh, lời chúc thi tốt.
Từ quan chức cũng như các nhân vật nổi tiếng trong xã hội. Trong mùa thi, các đền chùa, nhà thờ thường.
Xuyên tổ chức các buổi lễ cầu nguyện cho các bậc phụ huynh, nhất là trước ngày thi 100 ngày. Những.
Nơi này luôn chật cứng người. Rất nhiều bà mẹ đã quỳ lạy từ 1.000 đến 3.000 lần để cầu may cho con.
Đối với đa số học sinh Hàn Quốc thì đỗ đại học là một tấm vé thông hành giúp họ vào đời dễ.
Dàng hơn và có cơ hội làm việc tại những công ty lớn hoặc làm công chức nhà nước.
Chính vì những kỳ vọng quá lớn của gia đình và toàn xã hội nên kỳ thi đại học Hàn Quốc cực kỳ.
Được coi trọng và vô hình chung đã đặt lên vai các em học sinh những áp lực lớn hết sức nặng nề.
Kết quả mong đợi nhất của mỗi học sinh là có thể nhập học vào một trong những đại học hàng đầu đất nước.
Gồm Đại học Quốc gia Seoul, Đại học Hàn Quốc, Đại học Yonsei. Những thí sinh không vượt qua hoặc.
Không hài lòng với điểm số có thể thi lại vào năm sau. 12 năm miệt mài học tập ở trường, học tăng.
Ca mỗi ngày chính là để chạy nước rút đến kỳ thi CSAT. Sự ám ảnh với việc học tập này giúp Hàn Quốc.
Luôn thuộc nhóm cao nhất trong bảng xếp hạng giáo dục toàn cầu. Năm ngoái, Hàn Quốc xếp thứ hai.
Thế giới chỉ sau Singapore trong bảng xếp hạng điểm toán và khoa học bởi Tổ chức Hợp tác và.
Phát triển Kinh tế OECD.
Tổ chức này cũng chỉ ra 70% học sinh Hàn Quốc tiếp tục 4 năm đại học sau khi tốt nghiệp trung học. Tuy nhiên,
Điều gì cũng có giá của nó. Theo khảo sát của chính phủ vào năm 2014, trẻ em Hàn Quốc ít hạnh.
Phúc nhất trong số 30 quốc gia được nghiên cứu. Áp lực thi cử cũng được cho là nguyên nhân chính.
Giải thích cho tình trạng trầm cảm và tự tử thuộc top cao nhất thế giới của Hàn Quốc.
Trong năm 2014, Hàn Quốc chi 18 tỷ đô la Mỹ vào giáo dục tư nhân để tăng cơ hội vượt qua kỳ thi CSAT.
Cho con cái họ, một số tiền gấp 3 lần trung bình của tổ chức.
Con số này là bằng chứng về sự phụ thuộc của đất nước này vào giáo dục tư nhân. Thêm vào đó,
Hệ thống giáo dục Hàn Quốc đặt nặng kỳ thi và điểm số. Các khía cạnh ngoài kết quả học tập dường.
Như bị bỏ quên. Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện vừa rồi đã kết thúc chương trình Từ Đông.
Sang Tây tuần này. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này tuần sau. Thân ái chào tạm biệt.